Hà Nội hiện đang là thành phố có số ca nhiễm COVID-19 cao nhất trên cả nước.
Bỏ xa nhiều tỉnh thành khác với hơn 15.000 ca được ghi nhận, trong đó gần 99% là điều trị tại nhà.
Sự bùng nổ F này đã dẫn tới tình trạng quá tải các trạm y tế phường trên địa bàn thủ đô.
Không những thế, trong quá trình vận hành, làm việc, nhiều nhân viên y tế đã mắc COVID-19.
Thậm chí cả trạm y tế là F, khiến trạm phải vừa cách ly vừa chống dịch vô cùng vất vả.
Trao đổi về tình trạng này, một lãnh đạo ngành y tế quận Thanh Xuân thông tin.
Thời gian vừa qua, dịch bệnh tại Hà Nội lây lan mạnh khiến cho nhiều nhân viên y tế cơ sở.
Trên địa bàn cũng không tránh khỏi việc trở thành F.
Vị lãnh đạo này cho hay, lực lượng y tế của chúng tôi có nhiều người trở thành F.
Thậm chí có tình trạng cả trạm y tế là F dẫn đến việc thiếu nhân lực.
Với việc F tăng nóng khiến khối lượng công việc của y tế.
Cơ sở là rất lớn.
Nhiều nhân viên y tế mắc Covid nhẹ, tình nguyện bám trụ lại trạm y tế để tiếp tục chống dịch.
Bên cạnh đó, quận Thanh Xuân cũng phải huy động thêm nhân lực từ địa phương.
Sinh viên trường y để hỗ trợ, nếu không, khó có thể đảm bảo yêu cầu công việc hiện tại.
Tại quận Nam Từ Liêm, một trong những quận có số bệnh nhân Covid-19 được ghi nhận cao nhất Hà Nội.
Thời gian vừa qua F trên địa bàn quận tăng nhanh, đáng chú ý có một số lượng không nhỏ lực lượng y tế.
Trong đó có lực lượng điều trị f tại nhà.
Cũng mắc Covid-19, do đó khó khăn lại càng chồng chất với lực lượng y tế cơ sở.
Quận Nam Từ Liêm đề xuất thành phố chỉ đạo các cơ sở y tế tư nhân.
Tiếp tục tích cực hỗ trợ công tác chống dịch ở địa phương.
Mới đây, trong cuộc họp về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thủ đô.
Nhiều đơn vị đã phản ánh về tình trạng quá tải, thiếu nhân lực hỗ trợ y tế ở cấp xã phường hiện nay.
Đối với tình trạng quá tải nêu trên, Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho rằng.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận huyện cần chủ động làm việc với các bệnh viện trên địa bàn.
Theo nội dung thành phố đã chỉ đạo.
Dựa vào đó, Sở Y tế sẽ điều tiết lại đảm bảo bệnh nhân được điều trị kịp thời.
Giám đốc Sở Y tế lưu ý, sự đánh giá của người dân là rất quan trọng.
Người dân có thể tự làm test nhanh khi được nhân viên y tế giám sát trực tiếp hoặc gián tiếp.
Thực hiện online để xác nhận tình trạng F hay F hết thời gian cách ly.
Cùng với đó, các xã phường cần sử dụng tốt phần mềm quản lý f.
Ứng dụng công nghệ thông tin, huy động thêm các lực lượng thanh niên, phụ nữ hỗ trợ.
Về vấn đề này, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng nhấn mạnh.
Vai trò của lãnh đạo các quận huyện xã phường cần phải vào cuộc sáng tạo.
Linh hoạt, hiệu quả nhất, tùy theo thực tiễn mỗi địa phương.
Theo đồng chí Chử Xuân Dũng, thực tế cho thấy có nơi lúng túng, có nơi vẫn làm tốt.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhấn mạnh thêm về vai trò quan trọng của phương châm.
Bốn tại chỗ, chủ động điều tiết từ phường này sang phường khác, xã này sang xã khác.